Bên cạnh nắng nóng gây nguy cơ cháy rừng thì dự báo thiên tai mưa bão sẽ diễn biến khó lường trong năm nay.
Các đơn vị quản lý giao thông trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đang khẩn trương duy tu.
Bảo trì hệ thống hạ tầng giao thông, phấn đấu hoàn thành các hạng mục tiêu thoát nước mặt đường trước mùa mưa sắp tới.
Từ đầu tháng 5 đến nay, Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ Thanh Hóa đã huy động tối đa lực lượng.
Tập trung khắc phục những điểm hư hỏng trên các tuyến đường được giao quản lý.
Tính riêng quốc lộ 47 đoạn qua huyện Thọ Xuân, dự kiến đơn vị sẽ phải đào 4 km rãnh dọc phục vụ tiêu thoát nước mặt đường.
Ưu tiên những công việc thứ nhất là công việc về mặt đường để đảm bảo giao thông, để cho bà con đi lại thuận lợi.
Thứ hai là quan tâm đến cái hệ thống rãnh thoát nước, rãnh dọc thoát nước.
Thứ ba là hệ thống lề để chuẩn bị mà cái mùa mưa tới khi mà xảy ra thì là nó đảm bảo an toàn cho công trình giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa có nhiệm vụ thực hiện bảo trì 8 tuyến.
quốc lộ trọng điểm như quốc lộ mười bốn mươi bảy hai trăm mười bảy
Để bảo đảm độ bền vững của công trình cũng như hệ thống phụ trợ, các đơn vị quản lý đường bộ đang khẩn trương đào rãnh.
Bạt lề, phát quang cây cối cản trở tầm nhìn, trải thảm ổ gà và các điểm nứt gãy.
Của từng tuyến thì chúng tôi sẽ có một phương án cụ thể hơn để làm sao đảm bảo tốt được cái chất lượng trong công tác quản lý bảo dưỡng thường xuyên. Trong thời gian này.
Tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các địa phương và ngành chức năng kiểm tra kỹ thuật thường xuyên tại các điểm sung yếu.
Kịp thời đề xuất phương án xử lý sự cố, chuẩn bị sẵn sàng vật tư thiết bị, phân bổ hợp lý tại các hạt quản lý đường bộ.
Để có thể triển khai khắc phục hậu quả mưa bão ngay khi được điều động.